Vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, trên đường Phan Đăng Lưu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra một vụ tai nạn thương tâm khiến một người tử vong tại chỗ.
Theo camera hành trình trên ô tô ghi lại vào thời điểm kể trên, xe máy do nạn nhân điều khiển di chuyển.
Trên đường Phan Đăng Lưu hướng đi vào trung tâm thành phố Vinh.
Khi xe của nạn nhân đến số 4 đường Phan Đăng Lưu thì đâm vào cửa một ô tô con bất ngờ mở.
Lúc này một xe chở rác thuộc công ty môi trường đô thị Nghệ An đã cán qua người.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Công an tp Vinh đã điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn, đồng thời phân luồng giao thông.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử nhiều cựu cán bộ.
Trong vụ cấp phép lao động cho hơn 2.800 người nước ngoài ở lại Việt Nam.
Trong đó có nhiều hồ sơ có tài liệu bị làm giả.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử đã quyết định tạm.
Hoãn phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với cựu giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Lê Minh Quốc Cường cùng 16 bị cáo khác.
Có 17 bị cáo bị xét xử về các tội tổ chức môi giới cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Nhận hối lộ, đưa hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trong đó có nhiều cựu lãnh đạo Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Bình Dương.
Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bình Dương và Ban Quản lý các khu kinh tế tỉnh Bình Dương.
Tuy nhiên, tại phiên tòa sơ thẩm mở sáng nay, chỉ có 4 bị cáo đang tại ngoại có mặt.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã quyết định hoãn phiên tòa vì các lý do.
Có tới 13 trong tổng số 17 bị cáo đang bị tạm giam tại trại tạm giam Bộ Công an.
Nhưng chưa hoàn thành thủ tục trích xuất nên không có mặt tại tòa.
Kiểm sát viên của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vắng mặt do bận công tác.
Nên Viện Kiểm sát đề nghị hoãn phiên tòa. Hội đồng xét xử quyết định mở lại phiên tòa từ ngày 9 tháng 10.
Đến ngày 13 tháng 10 tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Bị cáo trong vụ băng áo cam gây dối trật tự công cộng tại Bình Tân.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử vào ngày hôm nay.
Vụ việc xảy ra vào hồi tháng 6 năm 2020.
Các đối tượng được xác định có vai trò cầm đầu là Mai Nguyễn Xuân Thành.
Dương Đại Trí. Theo đó, bị cáo Mai Nguyễn Xuân Thành, Dương Đại Trí.
Cùng 92 bị cáo khác trong vụ băng áo cam bị xét xử về các tội danh.
Cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Liên quan đến vụ án, bị can Nguyễn Ngọc Tuyền hiện đang bỏ trốn.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã đối với các bị can Nguyễn Thanh Liêm.
Đặng Văn Anh Tài, Trần Thành Lực trong quá trình điều tra đều thừa nhận.
Hành vi phạm tội, nhưng các bị can này đã bị bệnh chết nên cơ quan điều tra.
Quyết định đình chỉ điều tra. Đối với các đối tượng chưa rõ nhân thân lai lịch.
Công an tp Hcm đã tách quyết định khởi tố vụ án, tiếp tục xác minh làm rõ.
Để xử lý. Phiên tòa dự kiến kéo dài trong vòng 4 ngày.
Vào sáng ngày hôm nay, đối tượng Tần Vân Xỉu, trú tại tỉnh Lào Cai.
Đã bị khởi tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó tại nhà nghỉ thôn Tân Bảo, xã Bản Qua.
Huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai. Tẩn Vân Xỉu bị bắt quả tang cùng một túi ni lông màu đen.
Bên trong có chứa chất bột khô đục vón cục, đối tượng khai nhận là ma túy.
Siểu khai mang 100 triệu đồng đi mua số ma túy trên để bán kiếm lời.
Khi mang ma túy về nhà nghỉ để chờ giao dịch thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Xỉu cho biết đã liên hệ với một đối tượng để giao bán số ma túy trên với giá 120 triệu đồng.
Liên quan đến công ty Lộc Phúc có địa chỉ tại số 34 Tiền Giang, phường 2, quận Tân Bình.
Thành phố Hồ Chí Minh lập dự án ma trên đất nông nghiệp để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, lệnh bắt 22 bị can, tạm giam trong thời hạn là 4 tháng để điều tra làm rõ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê chuẩn. Theo đó, những
Đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam là những thành phần chủ chốt của công ty.
Gồm Tổng Giám đốc Nguyễn Văn An, các trưởng ban, trưởng phòng, kế toán, tổ trưởng.
Diễn viên đóng giả khách hàng mua bất động sản.
Trước đó vào sáng ngày 31 tháng 8, phòng cảnh sát hình sự.
Chủ trì phối hợp với phòng nghiệp vụ công an tỉnh, công an huyện Trảng Bom.
Bắt quả tang công ty Lộc Phúc đang mở sàn giao dịch bất động sản ma.
Tại một bãi đất trống trên địa bàn xã An Viễn, huyện Trảng Bom.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã khống chế 186 đối tượng liên quan.
Trong đó có tổng giám đốc công ty, 142 cán bộ công nhân viên, đối tượng.
Được công ty thuê đóng giả là khách hàng, 43 nạn nhân của công ty.
Đồng thời khám xét trụ sở công ty tại tp hcm, thu giữ nhiều vật chứng liên quan.
Mở rộng điều tra vào ngày 7 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt giữ khẩn cấp đối tượng Huỳnh Hữu Tường.
Trú tại phường Thảo Điền, quận 2, tp hcm.
Tường đã điều hành mọi hoạt động của công ty, nhưng để né tránh trách nhiệm.
Và đối phó với cơ quan chức năng, y đã thuê đối tượng Nguyễn Văn An làm tổng giám đốc công ty.
Từ ngày cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đánh sập.
Dàn giao dịch bất động sản ảo này đến nay đã có khoảng 60 nạn nhân.
Tố cáo hành vi lừa đảo mua bán bất động sản của công ty Lộc Phúc.
Với số tiền giao dịch lên đến trên 70 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi phạm tội của từng đối tượng để củng cố hồ sơ xử lý nghiêm minh.
Theo quy định của pháp luật.
Trước những hành vi thủ đoạn phạm tội mới, Công an tỉnh Sóc Trăng đã xây dựng.
Và triển khai nhiều kế hoạch tấn công tội phạm.
Trong đó công an tỉnh đã ra quyết định thành lập tổ công tác đặc biệt 123.
Với sự tham gia của các đơn vị nghiệp vụ như là cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông.
Cảnh sát ma túy, cảnh sát 113 với mục đích là kiểm soát an ninh trật tự.
Tại các tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp, phát hiện người phương tiện tham gia giao thông.
Có dấu hiệu tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Mới đi vào hoạt động được gần 9 tháng nhưng tổ công tác đã nhận được sự ủng hộ tích cực.
Của quần chúng nhân dân, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Năm thanh niên này tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm, đi xe với tốc độ cao.
Khi tổ công tác 123 dừng phương tiện, còn phát hiện các đối tượng mang theo hung khí như thế này.
Sau khi đưa về trụ sở công an làm việc, các đối tượng cho biết vì mâu thuẫn trên mạng.
Nên đã tụ tập nhóm hẹn nhau đi giải quyết.

Bên cạnh công tác tuần tra, phát hiện các lỗi về an ninh trật tự.
Tổ công tác còn phát hiện rất nhiều trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Như hai thanh niên này khi bị tổ công tác phát hiện đã bỏ chạy.
Sau khi bị khống chế, đưa về trụ sở, lực lượng chức năng phát hiện một trong hai đối tượng có liên quan đến vụ cướp giật tài sản mà công an thành phố Sóc Trăng đang truy tìm, còn một đối tượng vi phạm nồng độ cồn và ma túy. Thổi ra, không thổi chứ. Chưa thổi á mà. Em thổi ra chứ không phải hít vô nha. Đi xuống đây nè. Ừ, nói gì đó. Rồi nồng độ cồn của em là 0.388 nha. Sử dụng rượu bia trong quá trình điều khiển phương tiện giao thông thì đối với những trường hợp này thì chúng tôi cũng tiến hành lập biên bản để mà rồi đồng thời là giáo dục nhắc nhở.

Để chủ động phòng ngừa ngăn chặn các vụ cháy nổ tại khu vực đông dân cư trên địa bàn, vào tối ngày 10 tháng 9 tại nhiều tỉnh thành phố.
Lực lượng công an đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại một số tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Với các tình huống giả định là các đám cháy xảy ra tại khu dân cư, ngọn lửa lan rộng có nguy cơ cháy lan ra các hộ dân xung quanh.
Trong nhà có nhiều thành viên còn mắc kẹt.
Khi thấy chuông báo cháy kêu, các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy đã phá khóa đưa người mắc kẹt ra ngoài.
Đồng thời di chuyển tài sản ra khỏi khu vực cháy, sử dụng phương tiện bình chữa cháy phun vào đám cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhanh chóng tổ chức lực lượng đến hiện trường.
Phối hợp với các lực lượng khác của địa phương và các thành viên của tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tiếp tục tổ chức chữa cháy, tiếp tục vào trong nhà cứu những người còn bị mắc kẹt ra ngoài.
Sau một thời gian phối hợp chữa cháy, cứu nạn cứu hộ với tinh thần khẩn trương, trách nhiệm, hiệu quả.
Đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Đã tổ chức chữa cháy, cứu người, cứu tài sản hiệu quả, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Thông qua diễn tập, dịp này nhằm nâng cao ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của người dân.
Tăng cường khả năng xử lý đối với các tình huống cháy nổ, tai nạn, sự cố của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Lực lượng dân phòng và tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, nâng cao công tác chỉ huy, chỉ đạo điều hành hiệp đồng.
Giữa các lực lượng tham gia phối hợp phòng cháy chữa cháy.
Cùng với nhiều tỉnh thành trên cả nước vào tối ngày hôm qua, đồng loạt 7 quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đây là cơ hội để các địa phương cùng nhìn nhận lại quá trình vận hành hoạt động của các tổ liên gia.
Và nhân rộng các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy trong thời gian tới.
Đúng 19 giờ, đồng loạt 7 quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tại các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy được lựa chọn.
Mặc dù là kế hoạch mới nhưng công tác chuẩn bị luôn được các địa phương sẵn sàng.
Vì đây là nhiệm vụ thường xuyên được người dân quan tâm và các tổ liên gia chú trọng.
Tại quận Hải Châu, tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy số 7.
Khu dân cư Nam Vinh 2, phường Hải Châu 2 được lựa chọn làm điểm.
Khi xuất hiện ngọn lửa, tiếng chuông vang lên và cơ chế hoạt động của tổ liên gia được kích hoạt.
Mặc dù mưa gió nhưng công tác phòng cháy chữa cháy vẫn được diễn ra bình thường.
Đối với hoạt động cháy nổ thì không phân biệt về cái điều kiện thời tiết.
Tuy nhiên rằng là chúng tôi vẫn xác định là trời mưa.
Trong cái điều kiện đó thì chúng tôi vẫn đưa ra những cái phương án để có cái biện pháp khắc phục.
Và triển khai theo cái nội dung mà chúng tôi đã đề ra.
Tình huống chữa cháy được đưa ra dựa trên những đặc điểm phù hợp với từng khu vực dân cư.
Là địa phương có số lượng người dân sinh sống, kinh doanh đông đúc.
Phường Hải Châu 2, quận Hải Châu đã vận động nhân dân.
Xây dựng được 7 tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Nhất là tại các tuyến phố kinh doanh trên địa bàn.
Tại buổi diễn tập, các thành viên trong tổ liên gia đã rất khẩn trương di chuyển người và tài sản đến nơi an toàn.
Đồng thời, lực lượng chữa cháy cơ sở cũng nhanh chóng có mặt.
Sử dụng thang để cứu người tại khu vực tầng 2.
Tránh việc ảnh hưởng bởi khói, khí độc cũng như ngăn chặn sự lan rộng của đám cháy.
Công tác mà diễn tập này là rất là hữu ích.
Cho tất cả mọi người trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại vì nó đem lại những cái kinh nghiệm và cái cách mà để mình xử lý những cái tình huống phát sinh.
Trong quá trình mà xảy ra cháy nhằm đảm bảo lợi ích cho mọi người.
Bằng sự đoàn kết của các thành viên của các tổ liên gia.
Và sự hỗ trợ của lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp 111.
Sau cùng, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Sự chuẩn bị kỹ lưỡng cùng một tinh thần cảnh giác cao độ.
Đã giúp đêm diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Tại các địa phương trên địa bàn Đà Nẵng diễn ra.
Thành công, an toàn.
Hôm nay buổi gặp đoàn thành công tốt đẹp.
Và đem đến một thông điệp là chúng ta là xây dựng thành phố Đà Nẵng.
một thành phố đang sống
Thì trong đó có một nội dung hết sức quan trọng là công tác an ninh trật tự.
và công tác an toàn tự đó là công tác phòng cháy cháy
Đảm bảo cho người dân sống bình yên hạnh phúc.
Trong thời gian tới, Ủy ban nhân dân phường sẽ tiếp tục chỉ đạo công an phường.
Có những cái tham mưu, vận động, rà soát và tiếp tục triển khai.
Thành lập các tổ liên gia khác trên địa bàn phường.
Để đảm bảo các điều kiện tốt nhất về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cho hộ dân nói chung cũng giống như là các hộ kinh doanh trên địa bàn phường.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy từ lâu đã trở nên quen thuộc.
Đối với người dân trên địa bàn thành phố.
Việc diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cho các tổ liên gia đã góp phần đánh giá công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở giữa thành viên trong tổ và lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Và nâng cao hơn sự ứng phó, tâm lý sợ ngọn lửa của nhân dân.
Nhằm chung tay bảo vệ bằng được tính mạng, tài sản của mọi người.
Giả mạo trong công tác, ba đối tượng nguyên là giám đốc, phó giám đốc.
Và nhân viên trung tâm đăng kiểm 8402D vừa bị công an tỉnh Trà Vinh khởi tố bắt tạm giam. Năm.
Năm 2021, Trần Lập Nghĩa là chủ đầu tư giả chữ ký để thành lập chi nhánh.
Trung tâm đăng kiểm 8402D thuê Phạm Thị Thanh Thủy.
Đại diện pháp luật, Nghĩa chỉ đạo Cao Châu không đủ bằng cấp chuyên môn.
Thực hiện kiểm định và ký vào hồ sơ kiểm định.
Khám xét trung tâm, cơ quan chức năng phát hiện hơn 11.500 bộ hồ sơ có dấu hiệu sai phạm.
Số tiền thu lợi bất hợp pháp là trên 3,5 tỷ đồng đều được chuyển vào tài khoản cá nhân của Nghĩa.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an xã Quân Long.
Tiến hành kiểm tra hành chính hộ bà Huỳnh Thị Đèo tại ấp Long Hòa, xã Quân Long.
Và tại đây lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện nhiều linh kiện máy móc dùng để sửa chữa.
Lắp ráp súng tự chế như ống ngắm, bình khí nén, ba súng, tay cầm súng bằng nhựa.
Ống giảm thanh, 65 viên đạn trì cùng các loại máy tiện, máy khoan và máy bơm khí nén.
Qua làm việc bước đầu, Nguyễn Văn Hoài Phương, con trai bà Đèo thừa nhận đã mua số linh kiện trên.
Về sửa chữa và lắp ráp thành súng tự chế.
Sau đó dùng tài khoản mạng xã hội Facebook đăng tải thông tin tìm người mua bán sửa chữa.
Công an huyện Chợ Gạo vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.